Thời gian qua, bên cạnh việc triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên đường bộ.
Công tác kiểm soát dịch bệnh trên các tuyến đường thủy cũng được lực lượng chức năng quan tâm, chú trọng.
Tỉnh Cà Mau với hệ thống sông ngòi chằng chịt, nhiều cửa sông thông thương với các tỉnh lân cận.
Hàng ngày số lượng phương tiện đường thủy ra vào tỉnh lớn.
Trước tình hình đó, thì Giám đốc Công an tỉnh Cà Mau đã phân công lực lượng phối hợp với các ngành chức năng có liên quan.
Thực hiện nghiêm công tác kiểm soát dịch bệnh ở các chốt đường thủy trên địa bàn.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19.
Để thực hiện tốt công tác phòng chống dịch trên đường thủy nội địa.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Cà Mau thành lập 3 chốt kiểm soát.
Chốt thứ nhất nằm trên tuyến sông Trẹm thuộc ấp Thanh Tùng, xã Biển Bạch.
Chốt thứ hai nằm trên tuyến kênh sáng Chắc Băng thuộc ấp 6 xã Chí Phải.
Chốt thứ ba nằm trên tuyến kênh sáng Phụng Hiệp thuộc ấp 1 xã Tân Lộc Đông.
Cả ba chốt đều thuộc địa bàn huyện Thới Bình.
Các tổ công tác được phân công trực 24 trên 24 giờ, đảm bảo mọi phương tiện qua lại chốt.
Đều được kiểm soát, khai báo y tế, đo thân nhiệt.
Đặc biệt là đối với người đi trên các phương tiện vào địa bàn tỉnh Cà Mau.
Đều phải có giấy xét nghiệm âm tính đối với virus SARS-CoV-2.
Công an giao thông thì chặn phương tiện lại.
Còn thanh tra giao thông thì kiểm tra hàng hóa.
Coi xuất nhập là bao nhiêu vô địa bàn mình.
Còn y tế thì là việc khai y tế.
Và mình phải nắm bao nhiêu người ra, bao nhiêu người vào.
Nếu những người mà chở hàng hóa ra vô địa bàn Cà Mau.
Thì phải có test nhanh.
Còn trên phương tiện không có test nhanh.
Thì chúng tôi ở đây phải có test nhanh.
Và kiểm tra âm tính thì mới được vào Cà Mau.
Và sau khi vào Cà Mau rồi.
Thì phải có cam kết.
Giao nhận hàng xong thì phải quay ghe ra.
Đây là hình ảnh các lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát trên tuyến kênh sáng Chắc Bằng.
Thuộc ấp 6 xã Chí Phải.
Và chốt kiểm soát trên tuyến sông Trẹm thuộc ấp Thanh Tùng, xã Biển Bạch, huyện Thới Bình.
Mặc dù trời mưa nhưng các lực lượng vẫn miệt mài với nhiệm vụ được giao.
Kiểm soát tất cả các phương tiện ra vào địa bàn tỉnh.
Khu vực chốt kiểm soát với lòng sông rộng nhưng gần bờ mực nước cạn.
Phương tiện trọng tải lớn không thể vào đến tận.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí cano để đưa rước người từ các phương tiện lớn vào chốt kiểm tra.
Dù công việc còn nhiều khó khăn vất vả, nhưng tất cả các thành viên của chốt kiểm dịch đều nỗ lực phối hợp.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Được sự phân công của ban chỉ huy phòng, chúng tôi chia ra làm 3 ca.
Ứng trực 24 trên 24 kể cả ngày và đêm để thực hiện nhiệm vụ với phương châm chống dịch như chống giặc.
Chúng tôi phối hợp với các lực lượng như y tế.
Thanh tra giao thông kiểm tra tất cả các phương tiện lưu thông trên tuyến sông Trẹm.
Bắt buộc chủ phương tiện phải khai báo y tế và các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Mặc dù công việc còn có nhiều khó khăn vất vả nhưng được sự quan tâm của ban chỉ huy phòng.
Ban giám đốc Công an tỉnh, chúng tôi sẽ cố gắng nỗ lực vượt qua các khó khăn và để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Vào lúc cao điểm, nhiều phương tiện qua lại không thể đến chốt kiểm soát.
Cán bộ cảnh sát giao thông tại chốt bố trí cano.
Đưa lực lượng làm nhiệm vụ trực tiếp đến các phương tiện để kiểm tra người trên các phương tiện.
Không để người dân chờ đợi lâu.
Tại các chốt, bên cạnh việc kiểm tra thân nhiệt, khai báo y tế, test nhanh.
Thì cán bộ trực chốt còn tuyên truyền nhắc nhở người dân thực hiện đúng mục tiêu kép.
Vừa phát triển kinh tế, vừa phòng chống dịch hiệu quả.
Trong cái thời buổi dịch như này, đặt cái chốt gì là cũng bảo đảm cho sức khỏe của người dân.
Cái này là điều em đáng là hoan nghênh.
Đặc biệt là ở đây em thấy tiện.
Nhất là có cái test tại chỗ thì nó thuận tiện cho phương tiện.
Giải quyết nhanh được cái vấn đề hàng hóa của em.
Dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp, khó lường.
Vì vậy, bên cạnh sự chủ động, quyết liệt của các cấp, các ngành và lực lượng công an.
Thì người dân cần nêu cao ý thức trách nhiệm với cộng đồng.
Chấp hành nghiêm các quy định trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Có phần thực hiện thành công mục tiêu kép vừa chống dịch hiệu quả, vừa phát triển kinh.